hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khánh Vĩnh vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc. Trước đó vào tối ngày 9 tháng 7, khi đang trên đường làm nhiệm vụ, đồng chí Hoàng Văn Yên đã bị.
Tội đuổi theo phía sau và dùng dao đâm nhiều nhát dẫn đến tử vong. Ngày 10 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hoàng Văn Yên.
Sáng nay, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Tiếp tục với phần xét hỏi nhằm làm rõ hành vi nhận hối lộ của các bị cáo để tạo điều kiện cho hành vi buôn lậu xăng trên biển được chót lọt, không bị phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tại phiên tòa, nhóm bị cáo gồm Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Văn An, em họ của bị cáo Thế Anh, tiếp tục không thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Bị cáo Thế Anh phủ nhận không quen biết Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Mặc dù Hữu có mặt tại phiên tòa, khai đã gặp trực tiếp Thế Anh hai lần để thỏa thuận nhờ giúp đỡ trong việc buôn lậu xăng.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Thế Anh bị truy tố về hai tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo cáo trạng, vào tháng 9 năm 2019, sau khi cấu kết với một số đối tượng vận chuyển xăng lậu sang Campuchia bán kiếm lời, Hữu đặt vấn đề buôn lậu xăng nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Theo thỏa thuận, mỗi tháng Hữu sẽ chi cho Thế Anh 30.000 đô la Mỹ và 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2020, Hữu tiếp tục đặt vấn đề về việc vận chuyển xăng nhập lậu để tiêu thụ ở nước ngoài và nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Bị cáo Thế Anh đồng ý và yêu cầu Hữu chi tiền cho cấp trên và một số lực lượng khác nữa với số tiền mỗi tháng là 60.000 đô la Mỹ và 950 triệu đồng.
Thời gian qua, nhiều vụ án mạng xảy ra xuất phát chủ yếu từ nguyên nhân xã hội.
Có những vụ việc bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhất thời bộc phát, nhưng cũng có những vụ án bắt nguồn từ mâu thuẫn dai dẳng kéo dài dẫn đến xung đột rồi xảy ra án mạng.
Một số vụ án xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai gần đây tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về sự gia tăng sử dụng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn.
Chỉ vì mâu thuẫn từ tiếng nẹt bô xe máy, đối tượng Dương Thanh Sang, 18 tuổi, trú ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mang tội giết người.
Trước đó, Sang cùng 17 người khác cùng trang lứa dùng súng tự chế, dao, mã tấu, bom xăng đi hỗn chiến với một nhóm khác.
Hậu quả làm Phan Lê Thanh Sang bị nhóm của Dương Thanh Sang dùng súng bắn gục tại chỗ. Tầm em không nhớ rồi, mắt em mờ, lúc đó em say rồi. Nên Kiệt nó có kêu.
Sau khi gây án, các đối tượng trong cả hai băng nhóm đã bỏ trốn.
Tuy nhiên qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp 12 đối tượng để điều tra về hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Qua vụ án này thì cơ quan điều tra xác định là đây là mâu thuẫn bộc phát của hai nhóm thanh thiếu niên.
Trong quá trình lưu thông trên đường, chưa phát hiện có dấu hiệu băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động trên địa bàn trong một thời gian dài.
Mâu thuẫn bộc phát và chúng tôi đang tập trung điều tra làm rõ xem còn đồng phạm hay không để truy bắt, để xử lý.
Đồng thời là xác định là làm rõ cái nguồn gốc của cái khẩu súng tự chế mà đối tượng sử dụng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra gần.
10 vụ gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng gây án phần lớn đang trong độ tuổi thanh thiếu niên, sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Trong đó có tới khoảng 6 vụ, các đối tượng đều sử dụng súng, dao, mã tấu, bom xăng để đánh nhau.
Trong cái công tác giáo dục quản lý con em của mình, cùng với chính quyền địa phương, cùng với nhà trường cơ sở.
Để giáo dục con em của mình trong quá trình kết bạn với nhau.
Kịp thời phát hiện ra những cái mâu thuẫn trong cái quan hệ bạn bè để có giáo dục, để có uốn nắn.
Đồng thời rằng là nếu như phát hiện những cái biểu hiện nó bất thường trong con em của mình thì cũng có cái trao đổi với lực lượng công an cấp phường xã.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Tại địa phương cần quan tâm hơn nữa công tác tuyên truyền vận động và hướng dẫn các gia đình.
Mỗi người dân ý thức chấp hành pháp luật, nâng cao kiến thức, kỹ năng trong giải quyết xung đột.
Mâu thuẫn hàng ngày.
Không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm, tránh những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương. Từng có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản, hai đối tượng Trần Đình Hiệp trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Văn Dương trú tại tỉnh Thanh Hóa đã cấu kết với nhau thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên toàn địa bàn thành phố thời gian qua. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ba tháng đối với hai đối tượng vẫn về hành vi trộm cắp tài sản. Trước đó, Hiệp và Dương bàn bạc cùng nhau đi thực hiện trộm cắp xe máy.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2022, các đối tượng thường giảo quan các khu dân cư.
Nơi tập trung nhiều khu trọ của công nhân, sinh viên trên địa bàn thành phố để trộm cắp.
Đến thời điểm bị phát hiện, Dương và Hiệp đã cùng nhau thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận Thanh Khê.
Tổng giá trị gần 140 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện thêm 5 vụ trộm cắp khác trên địa bàn các quận Liên Chiểu và Cẩm Lệ.
Hiện công an quận Thanh Khê đang tiếp tục mở rộng điều tra để xác định bị hại có liên quan.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện và tạm giữ số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một điểm giao nhận hàng hóa trên đường Phạm Cự Lượng, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác đã phát hiện trên 36.970 đơn vị sản phẩm hàng hóa gồm thuốc tây, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hóa chất, linh kiện điện tử.
Thời điểm kiểm tra, quản lý của điểm giao nhận hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Công an quận 8 tp Hcm đang truy bắt đối tượng truy nã La Chí Vinh, sinh năm 1978.
Quê quán Trung Quốc, trú tại phường 10 quận 8 tp hcm về tội không chấp hành án phạt tù.
Công an quận 8 tp Hồ Chí Minh đề nghị thân nhân gia đình đối tượng trên có trách nhiệm giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi công dân khi phát hiện đối tượng truy nã trên hoặc có thông tin liên quan về đối tượng.
Thì báo ngay đến đội cảnh sát hình sự công an quận 8 tp hcm theo địa chỉ 993 Phạm Thế Hiển, phường 5, quận 8, tp hcm.
Gặp cán bộ Đặng Đức Huy, số điện thoại.
Hoặc báo ngay cho cơ quan công an, ủy ban nhân dân nơi gần nhất để xử lý.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Huỳnh Thị Ngân Trang, sinh năm.
1983, hộ khẩu thường trú tại phường 5, quận 11, tp Hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên và Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khu 5, phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Lâm.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 11 ấp 2 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.